Sau nửa tháng lẩn trốn, Đinh Viết Dũng, phạm nhân đang thụ án 15 năm tù tại trại giam Thủ Đức, Bộ Công an đã bị bắt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phạm nhân Đinh Viết Dũng đã bị bắt vào lúc 8 giờ ngày 24 tháng 11 khi đang lẩn trốn tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng ngày, công an đã dẫn giải Dũng về trại giam Thủ Đức để điều tra hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Trước đó ngày 10 tháng 11, khi đang thụ án tại trại giam Thủ Đức, phạm nhân Đinh Viết Dũng tên gọi khác là Hoàng Thanh Dũng.
Trần Lê Nhật Linh, sinh năm 1965, quê ở Lâm Đồng, tạm trú tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Dũng là phạm nhân hiện đang chấp hành án 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại phân trại số 3 trại giam Thủ Đức.